Ngày 1 tháng 8 năm 2022, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 96 về chương trình hành động của Chính phủ.
Thực hiện nghị quyết số 11 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trong đó có những giải pháp trọng tâm để phát triển văn hóa xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Để nghị quyết sớm đi vào cuộc sống, các địa phương đã triển khai.
Thực hiện các cơ chế, chính sách trợ giúp xã hội, chương trình hỗ trợ sinh kế, dịch vụ.
Gắn với thực hiện hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới.
Trên những đồi chè tươi tốt, người dân thôn Nhuần 1, xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Ai ai cũng vui mừng vì được tuyên truyền, hướng dẫn tập huấn trồng chè theo phương pháp hữu cơ.
Cây chè vừa mang lại thu nhập cao, lại vừa bảo vệ, gìn giữ môi trường sống xanh sạch.
Đặc biệt là góp phần thực hiện đảm bảo tiêu chí thu nhập trong chương trình xây dựng nông thôn mới nâng cao của địa phương.
Không chỉ nâng cao thu nhập, chương trình xây dựng nông thôn mới còn góp phần thay đổi diện mạo nông thôn ở vùng sâu.
vùng xa tỉnh Lào Cai.
Những tuyến đường bê tông được nâng cấp từ 3 m lên 6 m.
Đảm bảo cho hoạt động giao thương, buôn bán.
Khoa học kỹ thuật được đầu tư hiện đại, ứng dụng nhiều hơn trong sản xuất, kinh doanh.
Công trình về văn hóa, giáo dục, hạ tầng ở nông thôn cơ bản được đồng bộ, đảm bảo.
Đáp ứng được cái yêu cầu phát triển kinh tế xã hội và đã thay đổi rất là rõ rệt.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Sau 10 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, tỉnh Lào Cai có 62 trên 127 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Thu nhập bình quân khu vực nông thôn ước đạt gần 40 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm dưới 20%, 100% số xã trên địa bàn có điện lưới quốc gia.
Và có đường giao thông nông thôn đi đến trung tâm xã.
Với phương châm xây dựng nông thôn mới nâng cao hiệu quả, bền vững và có chiều sâu.
Tỉnh Lào Cai đang tạo nên những vùng nông thôn mang diện mạo mới.
Sức sống mới, trở thành những vùng quê đáng sống, ngày càng giàu mạnh, văn minh.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, trong đó thì nhà nước.
Sẽ là cái đầu tư cơ sở vật chất, những cái cơ sở hạ tầng, người dân là chủ thể xây dựng.
Và thực hiện các cái nội dung trong các cái mục tiêu, các cái chỉ tiêu trong xây dựng nông thôn mới.
Song song với đó, các chính sách trợ giúp xã hội, chăm lo đời sống cho người dân.
Có hoàn cảnh khó khăn cũng được tỉnh Lào Cai tích cực triển khai.
Nhiều mô hình, cách làm hay, sáng tạo đã được ra đời.
Có bố mất sớm.
Một mình mẹ nuôi bốn anh chị em nên cuộc sống của gia đình em Nùng Thị Thu Huyền gặp rất nhiều khó khăn.
Góc học tập hàng ngày của em cũng được làm tạm bợ từ gian bếp cũ.
Thiếu thốn, vất vả, nhưng với ước mơ trở thành cô giáo đã giúp Huyền có những kết quả tích cực trong học tập.
Để tiếp thêm động lực và nuôi dưỡng ước mơ cho em.
Đoàn thanh niên thành phố Lào Cai đã nhận Huyền làm em nuôi của đoàn để hỗ trợ.
Em rất vui khi được trở thành em nuôi của đoàn.
Đây sẽ là động lực to lớn để em học tập.
Em sẽ cố gắng học để sau này trở thành một cô giáo.
Hôm nay đưa con đi làm em nuôi của đoàn thì rất vui, rất phấn khởi.
Được hỗ trợ để cho con học hành, học thật giỏi, học thật tốt thì em cũng cố gắng để nuôi con, dạy bảo các con học thật giỏi, thật tốt.
Mô hình em nuôi của đoàn đã được Thành đoàn Lào Cai triển khai hiệu quả trong năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Đã có gần 100 em học sinh được nhận hỗ trợ với mức tối thiểu 300.000 đồng trên một tháng.
Các tri đoàn và đoàn viên cũng như đông đảo mạnh thường quân tham gia ủng hộ, giúp các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn yên tâm, vững bước tới trường.
Với ý nghĩa nhân văn, thiết thực, mô hình em nuôi của đoàn đã thực sự tạo nên dấu ấn tốt đẹp trong cộng đồng.
Bằng tâm huyết, trách nhiệm, những thanh niên áo xanh đã và đang cố gắng hết mình để góp phần cùng Đảng bộ.
Chính quyền địa phương tỉnh Lào Cai mang lại niềm vui, thắp sáng ước mơ cho những trẻ em khó khăn, kém may mắn trên địa bàn.
Ngoài cái việc hỗ trợ bằng tiền mặt cho các em học sinh thì còn trao tặng các hiện vật và những đồ dùng thiết yếu, những nhu yếu phẩm cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn đó.
Và quan trọng nhất là thường xuyên thăm hỏi, động viên, khích lệ tinh thần học tập, vươn lên trong học tập và vượt khó của các em học sinh.
Với mong muốn là sẽ tiếp tục lan tỏa lối sống đẹp của tuổi trẻ thành phố Lào Cai và huy động được sự chung tay vào cuộc của cả cộng đồng xã hội đối với những thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Xã Văn Trình, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng có trên 660 hộ dân với gần 2.900 nhân khẩu, trong đó có 310 hộ nghèo, chiếm tỷ lệ trên 47.
Với mục tiêu giảm 5% tỷ lệ hộ nghèo hàng năm, cấp ủy, chính quyền xã quyết liệt vào cuộc, tích cực triển khai các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo.
Trong đó năm 2023, xã Vân Trình đã triển khai 3 dự án hỗ trợ phát triển cộng đồng, trong đó có 2 dự án trồng cây lạc, một dự án trồng khoai với tổng vốn được giao là 700 triệu đồng.
Để triển khai dự án được hiệu quả, Ủy ban nhân dân xã đã phân công cán bộ xuống từng xóm rà soát, lấy ý kiến nhu cầu của người dân để lựa chọn cây con giống phù hợp với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng cũng như kinh nghiệm của bà con trong thực tế.
Tích cực tuyên truyền, vận động hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ mới thoát nghèo tham gia, phổ biến công khai nguồn kinh phí, nội dung và mức hỗ trợ đến các hộ dân.
Thực hiện hỗ trợ trực tiếp cho hộ gia đình bằng giống cây trồng, phương tiện sản xuất, tập huấn chuyển giao kỹ thuật, song song với đó để người dân yên tâm trong quá trình trồng trọt.
Ngoài việc hướng dẫn cách chăm sóc, phòng bệnh cho cây, xã đã chủ động phối hợp với một số hợp tác xã trên địa bàn để thu mua cho bà con, do đó người dân không phải lo lắng về vấn đề đầu ra.
thực hiện hỗ trợ trực tiếp cho hộ gia đình bằng giống cây trồng phòng bệnh cho cây xã đã chủ động phối hợp với một số hợp tác xã trên địa bàn để thu mua cho bà con do đó người dân không phải lo lắng về vấn đề đầu ra

Hiểu hơn về cái dự án để tham gia triển khai có hiệu quả. Hỗ trợ sinh kế để tăng thu nhập cho người dân là điều kiện cần và tiên quyết trong quá trình giảm nghèo bền vững. Tuy nhiên, để triển khai hiệu quả cần có sự vào cuộc của hệ thống chính quyền và sự ủng hộ đồng tình của người dân.
Đối với xã Vân Trình, mô hình sinh kế trồng cây lạc, cây khoai đang đem lại hiệu quả, năng suất, chất lượng tốt, phù hợp với tình hình khí hậu thổ nhưỡng của địa phương.
Đây chính là tiền đề để xã tiếp tục triển khai thêm các dự án hỗ trợ vào những năm tiếp theo, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân, xóa đói, giảm nghèo bền vững.
Sau khi kiểm tra đánh giá cái việc thực hiện mô hình trên địa bàn xã thì chúng tôi cảm thấy là cái mô hình triển khai khoai lang và mô hình lạc ở trên địa bàn xã thì được thực hiện khá là hiệu quả.
Và hiện tại thì đối với những cái cây trồng này cũng đang cho năng suất và sản lượng ổn định.
Và đối với giá cả cũng được giá, thế nên là bà con nhân dân rất là phấn khởi và chúng tôi cũng cảm thấy là cái dự án này cũng đang đi đúng hướng và có hiệu quả trên địa bàn.
Khu vực Trung Du và miền núi phía Bắc với đặc thù vùng núi cao, địa hình chia cắt, trình độ dân trí chưa đồng đều, điều kiện thời tiết không thuận lợi ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất và đời sống của người dân.
Thời gian qua, với sự quan tâm của Đảng, Chính phủ, cùng với đó là sự quyết tâm, nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền và người dân trong vùng sẽ là động lực để biến khó khăn, thách thức thành cơ hội.
Qua đó thực hiện hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, góp phần phát triển văn hóa xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.